Liên quan đến vụ nhóm thanh niên nổ súng vào khu vực dân cư diễn ra trên địa bàn của huyện Bình Chánh.
Thành phố Hồ Chí Minh vào đêm ngày 19 tháng 4.
Ngày 6 tháng 6, Công an huyện Bình Chánh, tp Hcm cho biết đang hoàn tất hồ sơ.
Khởi tố những người có liên quan đến vụ việc để xử lý.
Vào đêm 19 tháng 4, nhóm thanh niên chở nhau trên xe máy cầm hung khí chạy vào đường Trần Văn Dầu.
ấp 5 xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Sau đó hai người này xuống xe cầm súng, bắn nhiều phát vào hàng rào tôn của một căn nhà rồi rời đi.
Sự việc diễn ra khoảng một phút được camera an ninh ghi lại.
Tiếp nhận tin báo, công an huyện Bình Chánh nhanh chóng có mặt khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai nhiều người liên quan và thu giữ hơn 10 vỏ đạn.
Bước đầu nguyên nhân được xác định là do mâu thuẫn đất đai và không có ai bị thương trong vụ việc trên.
Vào cuộc điều tra, công an đã bắt giữ được một số đối tượng liên quan và đang truy bắt những đối tượng còn lại.